Hà Nội, cô gái Hàn Quốc nghi bị bạn trai sát hại tại khách sạn Lotte.
Tạm giữ đối tượng cướp, rút hung khí tấn công người ở Đồng Nai.
Cặp vợ chồng xây trang trại dùng flycam để buôn bán ma túy.
Ngày 1 tháng 6, Công an thành phố Hà Nội đang tạm giữ một nghi phạm người Hàn Quốc.
Để điều tra liên quan sự việc một người phụ nữ Hàn Quốc tử vong tại quận Ba Đình.
Theo cơ quan chức năng, trưa ngày 30 tháng 5, chị Park H, 33 tuổi, cùng bạn trai là Lee C, 44 tuổi.
Thuê phòng ngủ tại khách sạn Lotte số 54 Liễu Giai, phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Tại đây, Ly C đòi quan hệ tình dục nhưng chị Bắc không đồng ý.
Hai bên sau đó mâu thuẫn cãi vã. Ly C đã bóp cổ chị Bắc.
Lấy gối đè lên mặt nạn nhân, chị Bắc Hát dãy giụa được một lúc thì bất động.
Sợ hãi, Lise bỏ chạy ra khỏi phòng, sử dụng thang máy để lên tầng 65 khách sạn với mục đích quyên sinh.
Thì bị lực lượng an ninh của khách sạn giữ lại và báo công an phường Cống Vị.
Qua kiểm tra, cảnh sát xác định chị Bắc Hát đã tử vong.
Lise bị công an thành phố Hà Nội và công an quận Ba Đình bắt giữ ngay sau đó.
Ngày 1 tháng 6, Công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thái Bình.
Sinh năm 1992, ngụ phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 30 phút ngày 30 tháng 5.
Bình đến cửa hàng cầm đồ trên đường Hồng Thập Tự, phường Xuân Trung, thành phố Long Khánh.
Lợi dụng trong cửa hàng khi đó chỉ có một nhân viên là chị LTTL.
Bình đã rút hung khí và yêu cầu đưa tiền, điện thoại.
Trước sự uy hiếp của tên cướp, chị L hoảng sợ nên đã đưa điện thoại.
Mở ngăn kéo thu ngân để Bình vơ vét số tiền hơn 21 triệu đồng.
Sau đó Bình đi ra ngoài với ý định tẩu thoát.
Thấy vậy chị L đuổi theo, tuy nhiên tên cướp manh động đã dùng hung khí tấn công vào tay của chị này gây thương tích.
Nghe tiếng truy hô, người dân khu vực đuổi theo thì bị đối tượng dùng hung khí tấn công loạn xạ để tìm cách thoát thân.
Trong ít phút, người dân đã lao vào khống chế, mặc đối tượng ra sức chống trả.
Tại cơ quan công an, Bình khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Bình là đối tượng nghiện ma túy và có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây, Bộ Công an cho biết Công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Bắt quả tang đối tượng Đỗ Tá Vinh, 43 tuổi, ở khu phố Chùa Dận, phường Đình Bảng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy bằng hình thức sử dụng thiết bị flycam.
Nhà chức trách cho biết, đêm ngày 30 tháng 5, tại cánh đồng khu phố Trung Hòa, phường Đình Bảng.
Đỗ Tá Vinh bị cảnh sát bắt về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 1,6 gam heroin cùng hai đối tượng đang mua heroin.
Là Nguyễn Bá Hùng, 33 tuổi ở Bắc Ninh và Nguyễn Lương Bằng, 24 tuổi ở Hà Giang.
Để đối phó với lực lượng công an, Vinh cùng vợ là Nguyễn Thị Hằng xây dựng một khu trang trại.
Rộng 700 m hai, bên cạnh có một mương nước rộng khoảng 5 m thuộc khu phố Trung Hòa, phường Đình Bảng.
Xung quanh rào lưới sắt B40, bên trong nuôi nhiều chó trông giữ.
Khoảng 22 giờ hàng ngày, đối tượng điều khiển ô tô di chuyển từ nhà ở khu phố Chùa Dận vào khu trang trại.
Để bán ma túy cho các đối tượng nghiện từ 23 h đến 4 h sáng hôm sau.
Khi các con nghiện gọi điện hỏi mua ma túy, Vinh thống nhất địa điểm nhận tiền và giao ma túy.
Cách khu vực trang trại khoảng từ 400 đến 500 mét, rồi điều khiển thiết bị flycam có buộc dây dài khoảng 15 mét.
Vào một chai nhựa ra địa điểm đã hẹn.
Các con nghiện đặt tiền vào chai nhựa, Vinh điều khiển flycam bay về nhận tiền.
Chia ma túy tương ứng với số tiền đặt ma túy vào chai và bay ra giao hàng.
Tiến hành khám nghiệm tại khu vực trang trại và nhà ở của Vinh, cảnh sát thu giữ gần 190 gram heroin và ma túy tổng hợp.
Hai bộ flycam, một ô tô Kia Morning biển kiểm soát 30K 90854, một khẩu súng khí nén bắn đạn trì.
Một dùi cui cùng nhiều tăng vật liên quan.
Nhà chức trách cho biết đây là thủ đoạn hoạt động mới, rất tinh vi, sử dụng công nghệ bay không người lái.
Gây khó khăn trong quá trình điều tra, phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ người đàn ông tử vong trơ xương tại khu nhà liền kề.
Công an tỉnh Lào Cai mới đây cho biết các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Lào Cai đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm nạn nhân để điều tra xác minh danh tính và nguyên nhân dẫn đến cái chết của người đàn ông này.
Trước đó khoảng 18 h 45 phút ngày 28 tháng 5, Công an phường Bình Minh nhận tin báo của nhân dân.
Phát hiện một tử thi nằm trên tầng 3 của dãy nhà liền kề xây thô thuộc tổ 3 phường Bình Minh.
Qua xác minh tại hiện trường, công an phường Bình Minh xác định tử thi là nam giới đã phân hủy.
Nạn nhân nằm trên tấm nệm tại tầng 3 của ngôi nhà liền kề mới xây thô nên đã trình báo sự việc đến công an thành phố Lào Cai.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Ban Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với công an thành phố Lào Cai và các đơn vị nghiệp vụ tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Qua khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Lào Cai không phát hiện dấu vết bất thường.
Quá trình khám nghiệm, lực lượng chức năng đã thu giữ một chiếc ba lô, một máy điện thoại, một tấm ảnh của một người đàn ông, phía sau ghi tên NTB.
Ngoài ra, cơ quan chức năng không phát hiện giấy tờ tùy thân của nạn nhân.
Khám nghiệm sơ bộ xác định tử thi cao khoảng 1m65, trên người không có dấu vết tác động của ngoại lực.
Sau khi khôi phục dữ liệu từ chiếc điện thoại thu giữ tại hiện trường, Công an tỉnh Lào Cai xác định cuộc gọi cuối cùng được thực hiện vào tháng 2 năm 2022.
Theo thông tin ban đầu do người dân cung cấp thì căn nhà không có người sinh sống.
Vào một số buổi tối, họ có nhìn thấy người đàn ông ra vào khu nhà.
Hiện Công an tỉnh Lào Cai đã ra thông báo vụ việc, đồng thời tổ chức truy tìm tung tích nạn nhân. Thưa quý vị, trước đó gần một tháng,

công an tỉnh lào cai đã ra thông báo vụ việc đồng thời tổ chức truy tìm tung tích nạn nhân
Tử vong từ khoảng tháng 9 năm 2022, tức là gần 2 năm trước. Căn hộ được nạn nhân mua và nhận quà vào cuối năm 2021.
Cái chết thương tâm và đầy bí ẩn của cô gái trẻ đã khiến nhiều người đặt những nghi vấn liên quan.
Đầu tiên là thời gian phát hiện nạn nhân.
Vì sao thi thể gần 2 năm mới được phát hiện khi chị K ở một khu đô thị được cho là tấp nập, đông cư dân nhất ở quận Nam Từ Liêm?
Về việc này, một số cư dân xung quanh cũng cho biết khoảng thời gian năm 2022 từng ngửi thấy mùi hôi nhưng không quá nồng nặc.
Nên mọi người đều nghĩ mùi hôi thối do rác thải và chỉ phản ánh.
Thêm vào đó, một số cư dân tại đây cho biết khu đô thị có quy định tất cả các hộ dân ra vào phải đóng cửa.
Không được mở cửa để tránh gây ồn ào, ảnh hưởng đến không gian chung và nhiều gia đình đi làm cả ngày, tối mới về.
Nên có thể việc không nhận ra mùi tử thi là chuyện hợp lý.
Phân tích về vấn đề này, một chuyên gia pháp y cho rằng thông thường khi để lâu tử thi sẽ có mùi.
Nhưng có thể trong môi trường kín, có lối thoát khí riêng nên cư dân xung quanh có ngửi thấy nhưng mùi không nặng như bình thường.
Vị chuyên gia cũng nhận định.
Tình trạng thi thể khô lại không loại trừ khả năng có sử dụng thuốc như một số người đã đặt nghi vấn.
Tuy nhiên, theo chuyên gia này, có thể do trong phòng kín mát, không có ký sinh trùng nên khả năng phân hủy của tử thi chậm hơn.
Bên cạnh đó, do cô gái nằm trên đệm của ghế sofa nên chính đệm này đã hút dịch dẫn đến tình trạng thi thể khô dần.
Toàn bộ đầu, mặt, cổ, ngực, nội tạng bên trong cũng đã bị phân hủy.
Chỉ còn lại hai tay hai chân có ít da, thịt bám dính chặt vào.
Lý giải về nguyên nhân lực lượng an ninh khu trung cư không tìm kiếm ngay ở thời điểm đó.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cho hay, khu trung cư trên có cả hàng nghìn căn hộ.
Nhiều căn trong số đó chủ nhà bỏ trống không ở và cũng không cho thuê.
Do vậy, việc có căn hộ không có người qua lại hoặc chậm đóng tiền dịch vụ ở đây là việc không quá bất thường.
Đặc biệt khi chưa có tin báo tố giác tội phạm hoặc yêu cầu của cơ quan chức năng.
Lực lượng bảo vệ hoặc ban quản lý trung cư không được tự ý vào nhà riêng của người dân.
Được biết, căn hộ chưa thanh toán tiền điện nước từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Với số tiền lần lượt là trên 2,9 triệu đồng và 421.000 đồng.
Nên nhà cung cấp dịch vụ đã thực hiện cắt điện nước của căn hộ này từ thời điểm trên.
Về phía gia đình nạn nhân cho biết đã mất liên lạc với chị K từ cuối tháng 5 năm 2022.
Nên đi tìm khắp nơi nhưng không có tung tích.
Đến cuối tháng 1 năm 2024, gia đình gửi đơn đến công an quận Bắc Từ Liêm.
Nơi gia đình có mua cho con một căn hộ chung cư để trình báo về việc con gái mất tích. Và để.
Đến ngày 26 tháng 4 thì phát hiện sự việc ở căn hộ thuộc quận Nam Từ Liêm.
Một tình tiết bí ẩn nữa được cơ quan chức năng thông tin khiến nhiều người đặt nghi vấn.
Chính là chiếc điện thoại của nạn nhân đã bị tháo bỏ sim, quần áo tại căn hộ cũng được dọn sạch.
Cụ thể, một cán bộ phường Tây Mỗ cho hay, thời điểm phát hiện cô gái, trong căn hộ có chiếc điện thoại.
Nhưng bị tháo sim, nhiều đồ đạc quần áo đã được dọn sạch.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tìm kiếm ô tô của nạn nhân ở khu vực bãi đỗ xe nhưng không thấy.
Còn việc nạn nhân ở cùng với ai hay không thì công an đang tiến hành xác minh.
Tuy nhiên, một số cư dân sống tại tòa nhà cho biết, năm 2022, căn nhà này có hai người ở.
Một người đàn ông và phụ nữ trẻ tuổi.
Người nam trông rất giống người nước ngoài và hai bên thường có lời qua tiếng lại.
Đỉnh điểm, vào khoảng tháng 9 năm 2022, những người ở xung quanh có nghe thấy tiếng cãi cọ giữa hai người.
Kèm theo tiếng động như vỡ chén bát, sau đó trở đi thì không còn nghe thấy tiếng gì phát ra nữa.
Thông tin người dân chia sẻ cũng khá trùng khớp với thông tin phía.
Chung cư cung cấp. Cụ thể vào ngày 13 tháng 10 năm 2022, tại sảnh của tòa nhà này.
Bộ phận an ninh tòa nhà phát hiện một điện thoại Samsung, một ví màu nâu.
Bên trong có thẻ chung cư mang tên chị K và một số đồ dùng sinh hoạt cá nhân.
Ngay sau đó, bộ phận an ninh đã lên căn hộ gõ cửa hỏi nhưng không ai mở cửa.
Nên người này đã liên hệ bộ phận chăm sóc khách hàng để phản ánh sự việc trên.
Liên quan đến vụ án, Công an quận Nam Từ Liêm cho biết, bước đầu qua khám nghiệm tử thi.
Không có tác động ngoại lực làm biến dạng xương trên cơ thể. Tuy nhiên, để có thể kết luận vụ.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành các biện pháp điều tra xác minh, giám định y tử thi và các mẫu vật liên quan.
Làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân để xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy, điểm chung từ hai vụ án ở Hà Nội và Lào Cai là nạn nhân đều mất liên lạc.
Trong khoảng thời gian dài. Vì vậy, trong trường hợp người thân mất liên lạc, mất tích.
Gia đình cần chủ động trình báo cơ quan công an để triển khai tìm kiếm.
Theo vị đại diện Công an thành phố Hà Nội, trong trường hợp có người mất tích.
Nếu người thân trình báo cơ quan công an, các lực lượng sẽ xác minh và tiến hành tìm kiếm ngay.
Luật sư Diệp Năng Bình, trưởng văn phòng luật sư Tinh Thông Luật khuyến cáo.
Trong trường hợp nhà có người mất liên lạc hoặc mất tích, thân nhân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Việc này không được chần chừ và tránh suy nghĩ phải đủ thời gian khẳng định mất tích.
Thì lực lượng chức năng mới tìm kiếm.
Việc tìm kiếm nhanh hay chậm sẽ phụ thuộc vào người cung cấp thông tin.
Và những dữ liệu về người mất liên lạc, mất tích.
Vì vậy việc trình báo càng chi tiết càng tốt.
Thưa quý vị, hiện cơ quan chức năng vẫn đang điều tra làm rõ hai vụ phát hiện xác khô ở Hà Nội và Lào Cai.
Những thông tin mới nhất liên quan đến hai vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo.
Trước đó, ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo.
Phải có quyết định phù hợp về việc trường này có tồn tại hay không.
Việc này cần được đưa ra sớm để phụ huynh học sinh có lựa chọn phù hợp.
Tránh việc đình chỉ nhưng phụ huynh không có nơi để đăng ký học cho con gây bức xúc.
Cũng liên quan đến vấn đề này, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông quốc tế Mỹ.
trường quốc tế mỹ việt nam sẽ không được tuyển sinh trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa có thông báo gửi trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Về việc trường không được tuyển sinh các lớp đầu cấp, lớp 1, lớp 6, lớp 10.
và tiếp nhận học sinh chuyển trường đến năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Động thái của Sở dựa vào quyết định của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về ban hành kế hoạch.
Huy động trẻ ra lớp và tuyển sinh các lớp đầu cấp năm học 2024.
Và xét các điều kiện tuyển sinh của trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Thông báo của Sở Giáo dục Đào tạo cho biết.
Nhà trường hiện vẫn chưa có phương án khả thi để cải thiện tình hình hoạt động.
năm học hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Bên cạnh đó, trường vẫn chưa đảm bảo được đủ các điều kiện tổ chức hoạt động giáo dục.
Sở thông báo Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam chưa đủ điều kiện xem xét.
do chỉ tiêu tuyển sinh năm học hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam được thành lập năm 2006.
đặt tại huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Học phí của trường là 280 đến 725 triệu đồng một năm tùy cấp học.
Thời gian qua, Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Vướng lùm xùm về vấn đề tài chính.
Nhiều phụ huynh đã kéo đến đề nghị trường thanh toán tiền theo hợp đồng hoàn vốn.
Ngày 18 tháng 3, toàn bộ học sinh của trường phải nghỉ học.
Do phần lớn giáo viên không đi dạy vì bị nợ lương.
Để trường có thể hoạt động bình thường đến tháng 6.
Chủ trường Quốc tế Mỹ Việt Nam kêu gọi phụ huynh hỗ trợ thêm 9,5 đến 25,5 triệu đồng.
Một học sinh mỗi tháng.
Tuy nhiên, số kinh phí cần duy trì đến tháng 6 là 125 tỷ đồng.
Nhưng tính đến mùng 4 tháng 5, chỉ gần 750 phụ huynh đóng góp hơn 31 tỷ đồng.
Vì thế trường đã phải kết thúc năm học sớm trước một tháng.
Riêng học sinh lớp 12 vẫn cần đến trường ôn tập, chuẩn bị cho kỳ thi lấy bằng tú tài.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 3, tại Trung tâm Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Lê Thủy Mỹ Châu, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Trong buổi làm việc với phụ huynh trường Quốc tế Mỹ Việt Nam.
Các phụ huynh mong muốn được tiếp quản, điều hành trường.
Bà Lê Thụy Mỹ Châu cho biết, trường quốc tế Mỹ Việt Nam thuộc loại hình trường tư thục.
Trú đóng trên địa bàn tp Hcm với 3 cấp học. Đơn vị có 129 giáo viên nước ngoài, 26 giáo viên Việt Nam.
Sự việc giáo viên không đến trường đã xảy ra từ ngày 4 tháng 3 với 53 giáo viên xin nghỉ vì lý do nghỉ bệnh.
Đến ngày 20 tháng 3, toàn trường có 85 giáo viên không đến trường.
Ngày 11 tháng 3, Sở tiếp tục làm việc với hiệu trưởng nhà trường về phương án sắp xếp học sinh khi giáo viên nghỉ dạy.
Một tuần sau, giáo viên của trường đồng loạt nghỉ việc, khiến học sinh toàn trường phải tạm nghỉ.
Sở đã yêu cầu trường báo cáo phương án xử lý nhằm đảm bảo quyền lợi học tập của học sinh.
Đồng thời, sở đã thành lập đường dây nóng và một tổ công tác để tiếp nhận phản ánh của phụ huynh.
Theo bà Châu, qua các buổi làm việc với chủ trường, trường cho biết đang gặp vấn đề khó khăn tài chính.
Từ khi dịch COVID-19 đến nay, trường đang chờ các quỹ đầu tư vào tái cấu trúc trường nên dẫn đến việc nợ lương giáo viên.
Bà Châu cho biết thêm, trong buổi làm việc với sở sáng 21 tháng 3, bà Nguyễn Thị Út Em.
Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam đã cam kết với sở.
Trong một tuần tiếp theo, bà sẽ kêu gọi các quỹ đầu tư để tái cấu trúc trường.
Duy trì hoạt động giáo dục và chịu mọi trách nhiệm trước pháp luật nếu không thể duy trì hoạt động của trường.
Trước đó ngày 18 tháng 3, toàn bộ học sinh trường quốc tế Mỹ Việt Nam phải nghỉ học do hầu hết giáo viên không đến trường giảng dạy.
Vì các khoản lương, bảo hiểm chưa được thanh toán.
Đến ngày 19 tháng 3, trường quốc tế Mỹ Việt Nam thông báo hoạt động lại.
Tuy nhiên, theo các phụ huynh, phần lớn học sinh đến trường được chia ra ngồi tự học, chơi ở căng tin, thư viện, sân bóng.
Nhiều phụ huynh đưa con đến trường xong phải quay lại đón con.
Thời gian qua, trường quốc tế Mỹ Việt Nam vướng lùm xùm về vấn đề tài chính.
Nhiều phụ huynh đã kéo đến trước cổng trường đề nghị được gặp chủ tịch hội đồng trường.
Yêu cầu bà Nguyễn Thị Út Em thanh toán tiền theo hợp đồng hoàn vốn.
Những phụ huynh này cho biết có con từng học tại trường quốc tế Mỹ Việt Nam, được đào tạo chính khóa và miễn học phí trong suốt thời gian học tại trường.
Điều kiện là phụ huynh sẽ phải cho trường vay tiền.
Nhà trường sẽ hoàn trả số tiền vay kể từ khi học sinh học hết lớp 12 và hoàn tất thủ tục chấm dứt chương trình đào tạo chính khóa.
Hoặc hoàn tất các thủ tục ngưng học tại trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh cho hay con kết thúc thời gian học tại trường đã lâu nhưng họ vẫn chưa được hoàn trả tiền.
Các cơ quan chức năng đã cấm bà Nguyễn Thị Út Em xuất cảnh do nợ thuế thu nhập cá nhân.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam bị đình chỉ tuyển sinh năm học tới cho đến khi các nhà đầu tư giải quyết các vấn đề tài chính, nhân sự, ổn định dạy học.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam được thành lập năm 2006, hiện có hơn 1.310 học sinh, phần lớn theo học chương trình IB.
Học phí của trường là 280 đến 725 triệu đồng một năm tùy bậc học.
Theo tổ chức sở hữu chương trình IB, toàn thế giới có gần 5.800 trường phổ thông dạy chương trình này.
Hơn 1.200 đại học chấp nhận bằng IB trong tuyển sinh đầu vào.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam cho biết đã dùng vốn của chủ đầu tư và huy động từ phụ huynh để xây dựng, nâng cấp cơ sở vật chất.
Trường đóng phí chương trình IB, vận hành xe đưa đón học sinh nhưng không thu tiền.
Những khoản đầu tư nhằm đáp ứng quy mô 4.000 học sinh, nhưng trường chỉ tuyển được một nửa.
Mức học phí cũng chỉ vừa đủ hoặc thấp hơn chi phí đầu tư cho mỗi học sinh.
Chủ đầu tư trường khẳng định không đầu tư gì khác ngoài giáo dục.
Với khó khăn trên, công ty mất thanh khoản, dẫn đến trả chậm lương cho gần 260 giáo viên nhân viên và chậm hoàn tiền hợp đồng đầu tư của phụ huynh.
Trong khi đó, bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam vừa tiếp tục gửi thư ngỏ cảm ơn.
Trong đó cho biết cập nhật đến ngày 16 tháng 4 năm 2024, tài khoản ngân hàng đồng sở hữu hai bên giữa Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm.
Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam và có sự giám sát của đại diện cha mẹ học sinh đã ghi nhận được tổng các khoản thu hỗ trợ và các khoản phí khác là hơn 30,6 tỷ đồng.
Nhà trường cam kết khi thực hiện phương án tái cấu trúc, số tiền này sẽ được trường hoàn trả theo yêu cầu của phụ huynh.
Bản chính giấy xác nhận về khoản tiền đóng góp của phụ huynh từ trước đến nay sẽ gửi đến phụ huynh trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, theo phụ huynh, đến nay họ vẫn chưa nhận được bất kỳ thông tin chính thức nào từ phía trường quốc tế Mỹ Việt Nam và nhà đầu tư mới.
Đại diện tổ công tác liên ngành cho hay tập đoàn DMH Capital Group nhiều khả năng còn có thêm nhà đầu tư khác dự định đầu tư tái cấu trúc trường quốc tế Mỹ Việt Nam.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam chi nhánh Thủ Thiêm, Vietinbank Thủ Thiêm vừa thông báo lựa chọn tổ chức đấu giá khoản nợ của công ty cổ phần Green Hill Village.
Được biết, đây là chủ đầu tư Green Hill Village Quy Nhơn, một dự án bà Trương Mỹ Lan đã bỏ ra 14,5 triệu đô la Mỹ để mua lại.
Giá khởi điểm của khoản nợ là 495,04 tỷ đồng.
Giá khởi điểm bằng với dư nợ gốc, lãi và lãi quá hạn của công ty cổ phần Green Hill Village tại Vietinbank Thủ Thiêm đến ngày 14 tháng 5 năm 2024.
Giá khởi điểm chưa bao gồm phí, lệ phí liên quan đến việc mua bán toàn bộ khoản nợ.
Người trúng đấu giá phải chịu các chi phí trong việc chuyển quyền sở hữu khoản nợ.
Nhà băng không công bố thông tin cụ thể về tài sản đảm bảo của khoản nợ cũng như thời điểm ký hợp đồng tín dụng.
Công ty cổ phần Green Hill Village là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản, do Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội cấp số đăng ký kinh doanh lần đầu vào tháng 4 năm.
2018. Doanh nghiệp này do ông Nguyễn Thế Hoàng là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Green Hill Village được biết đến với dự án Green Hill Village Quy Nhơn, với tổng vốn đầu tư lên đến gần 2.600 tỷ đồng.
Dự án có quy mô 16,62 ha do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định chấp thuận đầu tư từ năm 2018.
Đến tháng 9 năm 2023 mới khởi công.
Dự án gồm 500 căn hộ du lịch, 145 căn biệt thự và 5 bungalow đi kèm các tiện ích theo tiêu chuẩn 5 sao quốc tế, đảm bảo phục vụ hơn 2.000 khách một ngày.
Dự án Green Hill Village Quy Nhơn được xác định có liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Trương Mỹ Lan.
Theo kết luận điều tra đối với vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Năm tháng 10 năm 2022, theo thỏa thuận từ trước.
Bà Trương Mỹ Lan đưa 14,5 triệu đô la Mỹ, tương đương với 350 tỷ đồng cho Tạ Hùng Quốc Việt.
Thời điểm đó đang là chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc Green Hill Village.
Để nhận chuyển nhượng dự án Green Hill Village Quy Nhơn do công ty Green Hill Village làm chủ đầu tư.
Ngày 23 đến ngày 25 tháng 10 năm 2022, sau khi được cơ quan điều tra mời làm việc.
Ông Việt đã liên hệ và nộp toàn bộ số tiền đã nhận của bà Lan.
Trong đó có hơn 116,29 tỷ đồng.
Tương đương với khoảng 4,75 triệu đô la Mỹ và 9,75 triệu đô la Mỹ.
Tổng cộng số tiền tương đương 14,5 triệu đô la Mỹ.
Green Hill Village từng được các doanh nghiệp đình đám rót vốn đầu tư.
Tháng 6 năm 2023, Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Vina 2, mã chứng khoán VC2.
Thông qua chủ trương đầu tư vốn mua cổ phần công ty cổ phần Green Hill Village.
Với tổng số vốn dự kiến đầu tư là 198 tỷ đồng.
Theo đó, doanh nghiệp nhận hơn 19 triệu cổ phần.
Được chuyển nhượng từ ông Nguyễn Thế Hoàng, chiếm 18% vốn điều lệ của Green Hill Village.
Ngoài ra, công ty cổ phần đầu tư MST, cổ đông lớn của Vina 2.
Cũng công bố chủ đầu tư vào Green Hill Village với số tiền 198 tỷ đồng.
Tại dự án Green Hill Village, ngoài công ty Green Hill Village là chủ đầu tư.
Vina 2 tham gia dự án với vai trò đơn vị thi công, trong khi MST là đơn vị phát triển dự án.
Thưa quý vị.
Bà Trương Mỹ Lan, cổ đông lớn nhất của ngân hàng SCB.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên tử hình về các hành vi tham ô tài sản.
Đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Ngoài ra, các bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai và xã Phước Kiển.
huyện Nhà Bè, tp hcm, thuộc dự án Bắc Phước Kiển.
Có liên quan đến Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cũng đang được Bộ Công an tiếp tục điều tra, làm rõ.
Theo bản án sơ thẩm, vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Ngân hàng SCB giai đoạn một.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã giao cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra, làm rõ hàng chục tài sản liên quan đến bà Lan.
Cụ thể, đối với 76 bất động sản tại huyện Nhân Trạch đã tiến hành kê biên.
Hội đồng xét xử xét các bất động sản này có dấu hiệu liên quan đến hành vi sai phạm.
Của một số đối tượng đứng tên hộ tài sản cho bị cáo Lan.
Cần phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác.
Nên xét cần tiếp tục kê biên để điều tra, làm rõ.
Đối với 475 bất động sản liên quan đến công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Gồm 301 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 21 hợp đồng công chứng.
147 thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển và 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Hội đồng xét xử xét thấy bị cáo Lan sử dụng công ty cổ phần đầu tư Sunny Island.
Gọi tắt là công ty Sunny, ký hợp đồng hứa mua, hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Với công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai với giá là 14.800 tỷ đồng.
Đã thanh toán cho phía Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai số tiền 2.882,8 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai đã giao các giấy tờ tài liệu.
Liên quan đến việc bồi thường giải phóng mặt bằng dự án trên.
Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Như Loan còn giao cho bị cáo Lan giữ 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại xã Phong Phú, huyện Nhà Bè, tp hcm với mục đích vay thêm tiền.
Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai khởi kiện công ty Sunny ra trọng tài thương mại.
Về việc không thanh toán tiền đúng thời hạn ghi trong hợp đồng hứa mua, hứa bán.
ngày hai mươi chín tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Theo đó, Hội đồng trọng tài thuộc Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam ban hành phán quyết số 63/20 HCM.
Ngày 10 tháng 5 năm 2023 tuyên bố rằng.
Công ty Quốc Cường Gia Lai chấm dứt hợp đồng hứa mua hứa bán nêu trên.
Là đúng quy định theo hợp đồng và quy định của pháp luật.
Không tuyên công ty Quốc Cường Gia Lai thanh toán tiền cho công ty Sunny.
Tuy nhiên, phán quyết này của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh có quyết định về việc hủy phán quyết trọng tài.
Theo quyết định số 2542 2023.
QD PQTT ngày 5 tháng 12 năm 2023.
Để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước cũng như quyền lợi của bên liên quan.
Cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả lại.
Toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan là 2.882,8 tỷ đồng.
Số tiền này để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Lan trong toàn bộ vụ án.
Nếu hoàn trả đủ thì sẽ được nhận lại toàn bộ các bất động sản cùng giấy tờ liên quan trên.
đối với các bất động sản
Bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Diện tích khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Hội đồng xét xử xét thấy các bất động sản này là do Trần Duy Bình.
Trần Tuấn Anh, Phan Nhật Phương đứng tên sở hữu.
Các đối tượng khai góp tiền cùng Nguyễn Ngọc Dương đã tử vong để mua các thửa đất trên.
Tuy nhiên, bị cáo Lan khai đã chi 500 tỷ đồng để Nguyễn Ngọc Dương mua khu đất khoảng 1 hectare.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển nêu trên.
Hiện Dương đã tử vong, các tài liệu hồ sơ trong vụ án chưa đủ căn cứ để xác định.
Các bất động sản này là của bị cáo Lan.
Để có căn cứ giải quyết theo đúng quy định thì cần tiếp tục kê biên đối với các bất động sản này.
Giao cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng đề nghị Bộ Công an tiếp tục làm rõ.
Trong 147 triệu đô la Mỹ mà bị cáo Lan chi thông qua công ty Vivaland.
Để mua cổ phần tại công ty Amaland pte ltg.
Thì có dùng tiền của SCB hay không.
Theo bản án sơ thẩm, khu đô thị và khu tái định cư Sinh Việt, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt làm chủ đầu tư.
Trong đó công ty Amaland PTE ltg tại Singapore sở hữu 100% cổ phần.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện cả hai dự án này chưa được triển khai xây dựng do chưa được cấp phép.
Ngày 5 tháng 4 năm 2020, công ty Amaland PTE.LTG.
Chuyển nhượng toàn bộ vốn góp tại công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt.
Cho công ty cổ phần đầu tư Singapore Việt Nam, gọi tắt là SVCI.
Giá trị hợp đồng 170 triệu usd, đã thanh toán trước 16,5 triệu.
100 triệu đô la Mỹ được chuyển hai lần vào tài khoản tạm khóa.
Và đề nghị công ty Amalend Pte. Ltg chuyển giao cổ phần.
Hợp đồng không hủy ngang.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan dùng 147 triệu đô la Mỹ thông qua công ty Vivaland.
Mua cổ phần của các cổ đông sở hữu công ty Amaland PTE ltg.
Và công ty Amalend Pte ltg đã ủy quyền cho ba cá nhân.
Do bị cáo Lan chỉ định nắm giữ vốn góp tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện công ty SIVC khởi kiện công ty Amaland PTE.LTG tại Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Lan dùng nhiều tiền của SCB để mua bất động sản.
Nhưng việc bị cáo Lan có dùng tiền của SCB thông qua công ty Vivaland.
Để mua cổ phần tại công ty Amalend PTE ltg hay không thì chưa được làm rõ.
Do đó, hội đồng xét xử đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Tiếp tục điều tra để có căn cứ thu hồi số tiền này từ công ty Amalend PTE.ltg.
Đảm bảo nghĩa vụ khắc phục của Trương Mỹ Lan cho vụ án.
Một vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng.
Sau gần 3 giờ đồng hồ chốt chặn, truy bắt, lực lượng công an đã tóm gọn nghi phạm Nguyễn Trí Hùng.
tuổi, ngụ tại phường hai.
Thành phố Đà Lạt khi đang trên đường trốn chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Rạng sáng ngày 31 tháng 5, lực lượng công an di lý Nguyễn Trí Hùng về thành phố Đà Lạt.
Để phục vụ công tác điều tra liên quan đến vụ án sát hại người.
Trước đó khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 5, nhận được tin báo về án mạng.
Tại đường Nguyễn Trung Trực, thành phố Đà Lạt.
Lực lượng công an thành phố Đà Lạt cùng lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để xử lý.
Ông Đặng Quang Tú, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt đến hiện trường chỉ đạo xử lý vụ việc.
Theo điều tra ban đầu, tháng 8 năm 2022, Nguyễn Trí Hùng quen biết với NMD, 24 tuổi.
ngụ tại phường 4 thành phố Đà Lạt khi cùng làm nhân viên giao hàng cho một công ty trên địa bàn.
Do mâu thuẫn, Hùng hai lần tấn công Đê nhưng gây thương tích nhẹ nên Đê không trình báo với cơ quan chức năng.
Sau đó, Hùng nhiều lần gọi đến gặp nhưng đê tránh mặt.
Đầu tháng 3 năm 2024, D về tỉnh Thanh Hóa, đến ngày 28 tháng 5 thì trở lại thành phố Đà Lạt.
Khoảng 14 h ngày 30 tháng 5, Hùng chạy xe máy mang theo dao đến nhà tìm đê.
Thấy Hùng đến, mẹ đê ra đuổi thì Hùng bỏ đi. Khoảng 1 giờ đồng hồ sau, Hùng tiếp tục đến và đi xung quanh nhà đê.
Do sợ Hùng tìm thấy, D trốn trong nhà. Thấy cha của D là ông NNT, 56 tuổi đi ra ngoài sân, Hùng cầm dao tấn công ông T rồi chạy xe đi.
Đê băng bó vết thương cho cha mình rồi đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cấp cứu, nhưng khoảng 30 phút sau, ông Tê tử vong.
Sau khi gây án, Hùng chạy xe máy đến huyện Đức Trọng rồi đón xe khách đi thành phố Hồ Chí Minh để trốn.
Nắm được tình hình, Công an thành phố Đà Lạt phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Đức Trọng, Công an huyện Di Linh, Công an thành phố Bảo Lộc.
Khẩn trương truy tìm và bắt giữ Hùng tại địa phận Di Linh sau gần 3 giờ đồng hồ gây án.
Sau đó, di lý hung thủ Nguyễn Chí Hùng về thành phố Đà Lạt để phục vụ công tác điều tra liên quan đến vụ án sát hại người. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, vụ sát hại nhân viên quán cà phê ở xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, tp Hcm cũng từng khiến cho dư luận bàng hoàng.
Theo lực lượng điều tra, hành vi của đối tượng rất dã man tàn độc.
Nạn nhân tử vong tại chỗ với nhiều vết thương.
Hung thủ sau đó đã cướp đi chiếc xe máy hiệu sh một của nạn nhân và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 9 giờ ngày 6 tháng 1, người đi đường thấy một gã đàn ông chừng 40 tuổi mặc quần short, áo thun màu đỏ đô, đi bộ lang thang trên quốc lộ 22.
Khi đi đến khu vực xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, người này mất hút.
Một giờ sau thì nhiều người bất ngờ nghe thấy tiếng la hét thất thanh của một người phụ nữ vang lên từ quán cà phê ven quốc lộ 22.
Và lúc này họ thấy gã đàn ông đi bộ lang thang.
Khi nãy, vội lên chiếc xe máy mang biển kiểm soát 59S2 98098 chạy nhanh về đường Nguyễn Văn Bứa, hướng về xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, Long An.
Khi chạy đến quán cà phê kiểm tra, họ phát hiện chị Ngô Thị Hồng Phúc, 32 tuổi, nhân viên quán, nằm thoi thóp trên nền nhà với rất nhiều vết thương ở đầu, tay.
Công an xã Xuân Thới Sơn và công an huyện Hóc Môn đã đến khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời phối hợp với nhân viên y tế tức tốc đưa nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Tại bệnh viện đa khoa khu vực Hóc Môn, các bác sĩ đã xác định nạn nhân bị chém nhiều nhát.
Bệnh nhân đã hôn mê, da tím tái, nhiều vết thương nặng.
Dù được hồi sức tích cực, nhưng vì não trái đã bị vỡ và dập, đồng tử giãn tối đa, không còn tim phổi, nên việc điều trị không có hiệu quả.
Bệnh nhân được chẩn đoán tử vong trước khi vào viện do tổn thương nội sọ, đa vết thương do đả thương.
Sau khi tiếp nhận vụ việc thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh lập tức phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Long An khẩn trương truy vết nghi phạm sát hại nhân viên quán cà phê.
Các trinh sát hình sự đã tỏa ra các hướng, đường kẻ sát nhân lấy xe máy của nạn nhân tháo chạy.
Hàng trăm camera an ninh các tuyến đường từ thành phố Hồ Chí Minh về Long An được cảnh sát trích xuất dữ liệu theo dõi.
Chiều cùng ngày, cảnh sát xác định sau khi nghi phạm sát hại nạn nhân, anh ta đã lái xe máy chạy về khu vực huyện Đức Hòa.
Sau đó, kẻ gây án tiếp tục chạy theo đường tỉnh 830 về huyện Bến Lức.
Khi đến khu vực cầu Rạch Nổ, xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, nghi phạm đã lái xe vòng xuống gầm cầu, ghé tiệm tạp hóa của bà Huỳnh Thị Tuyết, 51 tuổi để mua nước và ngồi nghỉ ngơi tại đây hơn 4 giờ.
Chủ tiệm tạp hóa cho biết khi giáp mặt người đàn ông, sau này được cảnh sát cho xem hình, xác định là hung thủ vụ án, bà cảm thấy vị khách này có biểu hiện khác thường.
Khoảng 16 h ngày 8 tháng 1.
Người này lái xe máy đến quán bà hỏi mua 5 chai nước suối, 7 chai nước ngọt, 2 bao thuốc lá.
Khi mua anh ta đeo khẩu trang vải kín mít, chỉ chừa lại hai con mắt liếc ngang liếc dọc như sợ ai đó nhìn thấy.
Sau khi tính tiền, người này tiếp tục mua thêm một chai nước ngọt ướp lạnh rồi ngồi xổm trước quán, kéo khẩu trang tu nước ở ngực.
Thấy vậy bà Tuyết mời anh ta vào ngồi trên ghế đá trước hiên nhà.
Bà Tuyết nói, tôi thấy vị khách có vẻ khác thường nhưng không nghi ngờ gì.
Lúc này trong nhà.
Chỉ có mình tôi và cháu nội 3 tuổi. Khi anh ta ngồi một lúc dường như quan sát không có ai để ý.
Mới kéo khẩu trang và uống nước một cách tự nhiên.
Trong lúc ngồi, anh ta trò chuyện với tôi rất nhiều về cuộc sống hiện tại, tương lai và bảo đang thất nghiệp.
Đến 20 giờ 30 phút, tôi bảo quán chuẩn bị đóng cửa đi ngủ, người này mới lên xe máy rời đi.
Theo bà Tuyết, khoảng 30 phút sau, các trinh sát hình sự đến quán hỏi thăm và đưa hình, bà mới tá hỏa.
Vị khách trò chuyện với bà suốt hơn 4 giờ vừa qua.
Chính là nghi phạm sát hại người ở thành phố Hồ Chí Minh đang lẩn trốn.
Bà Tuyết vừa nói vừa run, tôi biết tin mà rụng rời tay chân.
Cảnh sát đến sớm hơn 30 phút là có thể tóm được anh ta rồi.
Vừa nhận tin hung thủ rời khỏi quán nước.
Trinh sát hình sự liền đuổi theo vào khu dân cư ấp 7 xã Lương Hòa.
Biết bị cảnh sát bám theo.
Kẻ gây án đã nhanh chóng giấu xe máy và bụi cây tại khu vực, chạy trốn vào vườn chanh rộng hơn 3 hectare.
Sau khi xem camera trong đêm, hàng trăm cảnh sát thuộc công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an tỉnh Long An được huy động đến địa phương phong tỏa các vườn trái cây.
Truy bắt nghi phạm, cảnh sát dùng chó nghiệp vụ lùng sục khắp các bụi rậm.
Mương nước, kênh rạch tại địa phương, nhưng đến sáng ngày hôm sau vẫn chưa có kết quả.
Bà Bùi Thị Ba, 64 tuổi, ngụ xã Lương Hòa cho biết cảnh sát tìm được xe máy của nghi phạm.
Tại bụi cây đối diện nhà bà. Khi kiểm tra, cảnh sát phát hiện có dấu chân của người leo qua hàng rào tôn.
Cao 1,1 mét vào vườn chanh sau nhà bà Ba.
Ở một đoạn khác.
Cảnh sát cũng phát hiện dấu chân leo ra và hướng vào khu rừng hoang rộng vài chục hecta.
Tại bìa rừng này, cảnh sát cũng phát hiện một số vỏ chuối mới có người ăn, bỏ lại.
Ngay trong ngày, hàng trăm cảnh sát cũng được huy động bao vây toàn bộ khu rừng.
Ngoài chó nghiệp vụ, flycam cũng được các chiến sĩ điều khiển tầm thấp rà soát.
Việc truy bắt được cảnh sát thực hiện khẩn trương.
Tuy nhiên, cánh rừng có diện tích rộng, cây cối um tùm cao lút đầu người.
Khiến việc truy lùng vây bắt kẻ gây án gặp nhiều khó khăn.
Theo ghi nhận chiều 8 tháng 1, cơ quan chức năng huyện Bến Lức đã huy động một số xe cuốc.
Mở một tuyến đường mòn sâu vào bên trong khu rừng để phục vụ công tác truy bắt hung thủ.
Một số khu vực rừng cỏ cây cối rậm rạp cũng được đốt cháy.
Các tuyến đường đất nhỏ xung quanh khu rừng hàng trăm cảnh sát cơ động.
Trinh sát hình sự đứng bao vây canh gác.
Một cán bộ công an nói, việc triển khai vây bắt hung thủ được thực hiện cả ngày lẫn đêm.
Hay tin hàng trăm cảnh sát vây bắt hung thủ tại khu rừng rộng hàng chục hecta ở xã Lương Hòa, huyện Bến Lức.
Nhiều người từ các nơi cũng tập trung về đây để theo dõi vụ việc.
Bên cạnh đó, người dân địa phương cũng đem lương thực, nước uống hỗ trợ các chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Mọi người đều trong tâm trạng lo lắng khi kẻ sát nhân còn đang lẩn trốn.
Bà Bùi Thị Ba cho biết, cuộc sống sinh hoạt của bà và mọi người nơi đây bị đảo lộn.
Trời vừa tối mọi người đã phải khóa cửa và đi ngủ sớm, sáng ra mở cửa trễ.
Nhiều người không dám đi làm đồng, đi hái chanh vì sợ giáp mặt kẻ thù ác.
Bà Ba chia sẻ, tôi phải nghỉ đi lễ nhà thờ ba hôm nay.
Mỗi tối đi ngủ, nghe tiếng động nhỏ cũng khiến hai vợ chồng tôi giật mình.
Công an cũng phát loa thông báo yêu cầu người dân cảnh giác, đặc biệt là các nhà trọ.
Nếu phát hiện kẻ nghi vấn phải báo ngay cho cơ quan chức năng.
Còn ông Nguyễn Tấn Tranh, 57 tuổi cho biết khu rừng nghi là kẻ gây án đang lẩn trốn.
Rộng gần 100 hectare, nơi này cây cối rậm rạp xen lẫn kênh rạch.
Khi vào khu rừng chỉ cần đứng cách nhau 5 mét cũng khó nhìn thấy nhau.
Ba hôm nay, hàng trăm hộ dân có nhà tiếp cận với mé rừng cũng rất lo lắng.
Họ lo sợ nghi phạm lẩn trốn đói khát.
Nửa đêm mò vào nhà, nghi phạm đã sát hại người, anh ta có thể làm bất cứ điều gì.
Ông Tranh chia sẻ, người dân lo lắm, mong cảnh sát sớm bắt được nghi phạm để cuộc sống mọi người trở lại bình thường.
Liên quan đến vụ án trên, người dân tại khu vực nghi có nghi phạm sát hại nữ nhân viên quán cà phê đang lẩn trốn cho biết.
Việc hung thủ đang lẩn trốn tại một cánh đồng đất rộng, rừng nhiều, dân thưa.
Như vụ án Tuấn Khỉ ở Củ Chi từng lẩn trốn, nên mọi người cần phải cẩn thận, đề phòng vì rất nguy hiểm.
Ngày 9 tháng 1, các lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Long An đã phối hợp bắt được nghi phạm sát hại cướp tài sản của nữ nhân viên quán cà phê ở huyện Hóc Môn.
Nghi phạm tên là Nguyễn Thanh Tâm, sinh năm 1997, thường trú ấp Bến Đỏ 1, xã Tân Phú Trung, huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh.
Bị bắt giữ khi đang lẩn trốn ở cánh rừng thuộc xã Lương Hòa, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Mới đây, vụ việc bé trai sinh năm 2019 tử vong do bị bỏ quên trên xe đến 11 tiếng tại tỉnh Thái Bình đã khiến dư luận không khỏi xót xa.
Liên quan đến sự việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã quyết định khởi tố, tạm giam đối với Phương Quỳnh Anh, giáo viên đưa đón trẻ.
Tuy nhiên, các luật sư cho rằng trong vụ việc nghiêm trọng này, cơ quan điều tra còn cần làm rõ trách nhiệm của giáo viên chủ nhiệm lớp và cả ban giám hiệu nhà trường.
Ngày 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vẫn đang tạm giữ đối với Phương Quỳnh Anh, sinh năm 1986.
Là nhân viên đưa đón học sinh trường mầm non Hồng Nhung 2 để điều tra về tội vô ý làm chết người, quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Trước đó, Công an thành phố Thái Bình thông tin 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, tài xế Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1965, trú tại phường Quang Trung.
Lái ô tô 29 chỗ cùng Phương Quỳnh Anh làm nhiệm vụ đưa đón trẻ mầm non từ nhà đến.
Trường mầm non Hồng Nhung 2, xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, trong đó có cháu TGH sinh năm 2019 ở huyện Vũ Thư.
Tuy nhiên đến 17 giờ cùng ngày, người thân đến trường đón không thấy bé Hát nên báo cáo nhà trường tìm kiếm, sau đó phát hiện cháu vẫn ở trên xe đưa đón học sinh của trường.
Mặc dù cháu bé được đưa đến bệnh viện đa khoa tỉnh cấp cứu nhưng tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi cháu TGH, bước đầu cảnh sát nhận định ở trên ô tô đưa đón của nhà trường trong thời gian dài.
Thời tiết nắng nóng, sức lực cháu suy kiệt kết hợp với không gian hẹp dẫn đến suy hô hấp.
Chia sẻ quan điểm sau vụ việc, cô Nguyễn Thị Liên, giáo viên chủ nhiệm lớp 1, một trường tiểu học tư thục cho biết.
Thông thường nhà trường có quy định chặt chẽ về quy trình giao nhận học sinh mỗi ngày.
Cụ thể, ngay từ đầu năm học, giáo viên lập danh sách những học sinh đăng ký đi xe đưa đón và danh sách học sinh bố mẹ tự đưa đón.
Hai danh sách luôn được để trên bàn dạy học của giáo viên để tiện liên hệ mỗi ngày.
Đối với những em đi xe đưa đón của trường khi đến điểm trả đầu giờ sáng.
Theo quy định, cô giáo quản lý sẽ phải kiểm tra xe một lượt rồi lái xe mới rời đi.
Đó là bước quan trọng nhà trường yêu cầu không được phép bỏ qua nhằm phòng trừ trường hợp có học sinh ngủ quên.
Ở lớp, đúng 8 giờ kém 15, giáo viên chủ nhiệm sẽ điểm danh học sinh rất nghiêm ngặt.
Cô Liên nói cô thường quen chỗ ngồi từng em nên thấy ghế bạn nào trống, cô sẽ liên hệ ngay với phụ huynh để hỏi lý do.
Có những em không đi xe đưa đón.
Nhưng đến giờ vào lớp chưa thấy có mặt, cô cũng liên hệ phụ huynh để nắm thông tin.
Việc điểm danh sĩ số học sinh hàng ngày cũng sẽ được báo cáo để báo cơm nhà bếp.
Ông Nguyễn Xuân Khang, Chủ tịch Hội đồng trường Marie Curie Hà Nội cũng cho biết.
Để tổ chức hoạt động xe đưa đón học sinh, nhà trường quy định chặt chẽ, giao trách nhiệm từng người trong chuỗi quy trình.
Đối với giáo viên chủ nhiệm, đầu giờ sáng có trách nhiệm phải điểm danh.
Hôm nay bao nhiêu em có mặt, bao nhiêu em vắng và lý do là gì.
Nếu học sinh vắng mặt chưa biết lý do, giáo viên chủ nhiệm phải liên lạc với phụ huynh để biết em đang ở đâu.
Việc này chỉ mất ít phút đầu giờ sáng nhưng rất quan trọng vì có thể con đang gặp một sự cố nào đó.
Thầy cô bố mẹ có thể kịp thời xử lý.
Cũng theo ông Khang, sự việc đau lòng vừa xảy ra ở trường mầm non Hồng Nhung 2, Thái Bình.
Có ba người trực tiếp phải chịu trách nhiệm vì nằm trong quy trình đưa đón học sinh.
Đó là lái xe, cô đưa đón học sinh và giáo viên chủ nhiệm.
Trong đó người lái xe đã bỏ qua khâu không kiểm tra một lượt người còn trên xe hay không, đã khóa cửa xe đi về.
Cô đưa đón học sinh cũng bỏ qua khâu quan trọng nhất trong quy trình đưa đón, đó là điểm danh.
Kiểm tra số lượng học sinh xuống xe dẫn đến tình trạng quên một trẻ trên xe.
Đối với giáo viên chủ nhiệm đã có hành động chụp ảnh điểm danh.
Nhưng lại không liên lạc với gia đình khi thấy học sinh vắng mặt không lý do.
Rất đáng tiếc, cả ba người này đều không làm tròn bổn phận và trách nhiệm được giao.
Phân tích pháp lý vụ việc, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho hay.
Cơ quan điều tra cần làm rõ quy trình đưa đón học sinh của trường mầm non Hồng Nhung 2 được thực hiện ra sao.
Trách nhiệm của tài xế xe, nhân viên đi cùng thực hiện tới đâu?
Khi phát hiện cháu bé không có mặt tại lớp, giáo viên chủ nhiệm có biết hay không?
Có báo cho nhà trường và phụ huynh để từ đó xác định hành vi phạm tội và bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo luật sư Cường, nếu trường hợp nhiều người cùng có lỗi dẫn đến cháu bé tử vong.
Thì tất cả có thể bị xử lý về tội vô ý làm chết người.
Người đứng đầu, người quản lý cơ sở giáo dục cũng có dấu hiệu liên đới tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư Cường cho rằng, bước đầu cơ quan chức năng có thể tạm đình chỉ hoạt động của cơ sở giáo dục.
Cho đến khi đánh giá được sự việc, làm rõ vai trò trách nhiệm và yếu tố an toàn trong quá trình đào tạo chăm sóc học sinh.
Luật sư Cường bày tỏ, có thể thấy việc đưa đón học sinh là một quá trình đòi hỏi có quy tắc đảm bảo an toàn.
Người thực hiện việc đưa đón phải là những người có trình độ, kỹ năng chuyên môn tốt, có trách nhiệm và tuân thủ các quy tắc để đảm bảo an toàn.
Để giảm thiểu những vụ việc đau lòng, các cơ sở giáo dục cần có quy trình đưa đón học sinh khoa học, hợp lý.
Thường xuyên tổ chức tập huấn cho những người tham gia.
Cùng phân tích, luật sư Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa nêu quan điểm.
Ngoài nhân viên Phương Quỳnh Anh đã bị tạm giữ, cơ quan điều tra cần làm rõ hành vi của giáo viên chủ nhiệm và cả ban giám hiệu nhà trường.
Luật sư Giáp băn khoăn, tôi không hiểu tại sao cô giáo chủ nhiệm không thấy học sinh của mình đến lớp.
Cũng không có mối liên kết nào với người thân gia đình.
Để làm rõ vì sao cháu vắng mặt, trách nhiệm của ban giám hiệu nhà trường đã tập huấn cho giáo viên, nhân viên trường như thế nào.
Trong quy trình đưa đón học sinh, điểm danh sĩ số lớp.
Luật sư Diệp Năng Bình, văn phòng luật sư Tinh Thông Luật cho hay, cơ quan chức năng cũng cần làm rõ trách nhiệm của nam tài xế.
Theo luật sư Bình, đây là vụ việc nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận.
Cơ quan chức năng ở Thái Bình cần phải làm rõ, đưa những người liên quan ra xét xử nghiêm khắc để răn đe phòng ngừa.
Trước đó, hồi tháng 8 năm 2019, một học sinh lớp 1 đã tử vong do bị bỏ quên trên xe đưa đón xảy ra tại trường Gateway ở Cầu Giấy, Hà Nội.
Đến ngày 11 tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa vụ án xét xử và tuyên án các bị cáo.
Nguyễn Bích Quy, nhân viên giám sát trên xe của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và du lịch Ngân Hà, công ty Ngân Hà.
tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Doãn Quý Phiến, lái xe đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway, 10 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Nguyễn Thị Thủy, giáo viên chủ nhiệm lớp 1 Tokyo, trường tiểu học Gateway, 12 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Liên quan đến vụ trẻ mầm non bị bỏ quên trên xe dẫn đến tử vong, sáng 31 tháng 5, lễ viếng của cháu TGH, nam sinh bị bỏ quên trên xe.
Đã được tổ chức tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Trong không khí trầm lắng.
Người thân, bạn bè của gia đình cháu Hát đã có mặt tại nhà tang lễ để thắp nén hương, chia sẻ nỗi buồn cùng gia đình.
Tại lễ tang, mẹ của cháu Hát đau đớn tột cùng, liên tục khóc ngất trước sự ra đi đột ngột của cậu con trai bé bỏng.
Trước sự mất mát quá lớn, mẹ cháu Hát đã nhiều lần ngất xỉu và được người thân dìu vào phòng nghỉ ngơi.
Có mặt tại lễ tang, nhiều người thân bạn bè của gia đình cháu Hát cũng không kìm nén được nước mắt.
Theo cáo phó, lễ truy điệu được tổ chức vào chiều ngày 31 tháng 5.
Gia đình sau đó đưa linh cữu cháu Hát về an táng tại nghĩa trang quê nhà ở Nam Định.
Có mặt tại nhà tang lễ, bà ngoại của bé cũng khóc ngất, liên tục gọi tên cháu trai.
Trước đó bà cho biết, ngày 29 tháng 5, vào lúc 6 giờ 20 phút, bà dẫn cháu ra xe đưa đón của trường.
Và thấy cháu đã ngồi vào hàng ghế thứ hai sau ghế lái xe, bà mới yên tâm quay về nhà.
Bà kể, cháu trai hay có thói quen ngồi hàng ghế này, nó rất ngoan, nhanh nhẹn, hiểu chuyện và khỏe mạnh.
Thường ngày, xe của trường sẽ đưa và đón trả về nhà cho phụ huynh, nhưng vì hôm đó là lễ tổng kết năm học.
Nên phụ huynh phải đến trường đón con.
Vào buổi chiều 17 giờ, cậu của cháu tên Đức Anh đã đến trường đón cháu nhưng tìm mãi không thấy cháu đâu.
Đã hỏi các cô giáo ở lớp thì mọi người nói cháu Hát hôm nay không đi học.
Thế vậy Đức Anh gọi về cho tôi và nói, cô giáo bảo hôm nay Hát không đi học.
Nghe thế tôi còn quát, con đùa à, chính mẹ sáng nay đưa cháu lên xe của trường, sao lại bảo không đi học.
Bà liền gọi điện cho cô giáo đã đón cháu ở xe, hỏi việc cháu hát thì cô động viên rằng bà đợi cháu kiểm tra lại.
Ai ngờ lại tìm thấy cháu trên xe ô tô, cháu đã bị chết ngạt cả ngày trời mà không ai hay biết.
Theo bà ngoại nạn nhân, bé Hát vào học trường mầm non Hồng Nhung 2 được hơn 2 năm với kinh phí hơn 3 triệu đồng một tháng.
Bao gồm đưa và đón. Mẹ của cháu Hát chọn dịch vụ này để cả nhà không bị vất vả trong việc đón đưa cháu.
Bà khóc nghẹn kể lại, cháu trai ngồi hàng ghế trên sau lái xe mà sau khi xuống.
Không ai thèm quan tâm để ý cháu để ra đi oan uổng.
Khi vào bệnh viện, nhìn cháu mà bà đau lòng vô cùng, toàn thân quần áo ướt sũng, bất tỉnh.
Khi bà thủ thỉ động viên để đánh thức cháu thì bất ngờ máu mũi cháu ộc ra.
Cho đến bây giờ, bà vẫn chưa hết bàng hoàng đau xót.
Cứ nghĩ đến cảnh cháu bé cô đơn hoảng loạn khi có một mình trong chiếc xe rộng lớn ấy, bà không kìm được nước mắt.
Có thể nói, để xảy ra vụ trẻ mầm non bị bỏ quên trên xe ở Thái Bình đau lòng như vậy.
Tất cả những người lớn có mặt trong sự việc đều có lỗi.
Sự tắc trách của người lớn đã khiến bé trai bị bỏ quên trên xe cả một ngày mà không ai phát hiện ra, rồi dẫn đến kết cục đau lòng.
Ngày 31 tháng 5, trên mạng xã hội lan truyền clip ghi lại một nam thanh niên cởi trần.
Cầm gậy phi vào trụ sở công an phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã nhanh chóng khống chế, bắt giữ thanh niên này.
Theo thông tin ban đầu, sự việc diễn ra vào chiều ngày 30 tháng 5.
Khi một nam thanh niên bất ngờ cầm hung khí, gậy sắt, đi từ đường Nguyễn Trãi xông vào trụ sở công an phường Phú Sơn.
Số 475 đường Nguyễn Trãi, la hét, gây dối.
Ngay khi sự việc xảy ra, các cán bộ công an phường Phú Sơn có mặt tại trụ sở đã lập tức tiếp cận nam thanh niên, khống chế, bắt giữ.
Khi được đưa vào trụ sở để lập biên bản xử lý, nam thanh niên có biểu hiện bất thường khi liên tục hát rất to.
Lực lượng chức năng cũng chưa rõ lý do vì sao người này lại có hành động như trên.
Theo chính quyền địa phương, nam thanh niên này đã từng nghiện ma túy, đã cai nghiện thành công và tái hòa nhập với cộng đồng.
Thời gian gần đây, thanh niên này có biểu hiện bất ổn về tâm lý.
Hiện nam thanh niên đang bị tạm giữ để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, ngày 26 tháng 11 năm 2023, Công an thành phố Hải Phòng thông tin về vụ việc xảy ra tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã An Đồng, huyện An Dương.
Nguồn tin từ huyện An Dương, thành phố Hải Phòng cho biết, người phụ nữ gây náo loạn, chửi bới.
Có hành vi đạp đổ hàng loạt xe mô tô tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã An Đồng chiều ngày 25 tháng 11 năm 2023 đã bị cơ quan chức năng tạm giữ để làm rõ vụ việc.
Sau khi cơ quan công an huyện An Dương vào cuộc, kết quả xác minh ban đầu của cơ quan chức năng cho thấy.
Cô gái này có dấu hiệu tâm thần không ổn định nên đã bàn giao cho gia đình quản lý.
Tuy nhiên, cư dân mạng vẫn băn khoăn rằng người này có thực sự bị tâm thần hay không.
Và nếu đúng như vậy thì xử lý như thế nào theo quy định của pháp luật?
Ngày 26 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Dương đang làm rõ hành vi của Lê Thị Thảo, 26 tuổi, quê Thanh Hóa.
Tạm trú tại thị trấn An Dương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Xông vào trụ sở công an xã An Đông gây náo loạn vào chiều ngày 25 tháng 11.
Theo cơ quan chức năng, sáng ngày 25 tháng 11, Thảo đi xe ô tô biển kiểm soát 36A 52293 đến công an xã An Đông.
Trình báo về việc xảy ra xích mích với một người tên Hải làm cùng câu lạc bộ chăm sóc sức khỏe.
Vào ngày 23 tháng 10.
Câu lạc bộ chăm sóc sức khỏe do chị Thảo điều hành có địa chỉ tại chợ Vĩnh Khê, xã An Đông.
Trình báo xong, chị Thảo ra về và sau đó quay trở lại trụ sở công an xã An Đồng lúc gần 16 giờ cùng ngày với một người đàn ông.
Cả hai tìm gặp trưởng công an xã để yêu cầu giải quyết sớm vụ việc nhưng không gặp được.
Khi nhìn thấy một người dân đi vào trụ sở, chị Thảo lớn tiếng chửi bới, gọi thằng trưởng công an xã ra đây gặp tao.
Không phải trốn, rồi đuổi người dân đó ra khỏi trụ sở.
Không dừng lại ở đó, chị Thảo còn đạp đổ hàng loạt xe máy đang dựng tại sân Ủy ban Nhân dân xã và thách thức lực lượng chức năng.
Trước hành vi coi thường pháp luật gây náo loạn tại cơ quan công quyền, Công an xã An Đông.
Cùng đội nghiệp vụ công an huyện An Dương đã nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Lê Thị Thảo có biểu hiện thần kinh không ổn định.
Đến 1 giờ sáng ngày 26 tháng 11, sau khi thiết lập xong hồ sơ, cơ quan điều tra đã bàn giao chị Thảo.
Cho gia đình đưa về.
Trao đổi với báo chí, ông Đinh Văn Quyền, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã An Đồng.
Cho biết xã An Đồng là xã vùng ven của thành phố Hải Phòng.
Ngoài người dân bản địa, còn có nhiều người từ nơi khác đến đây sinh sống.
Nên tiềm ẩn nguy cơ cao mất an ninh trật tự.
Ông Quyền nói, sau vụ việc nói trên, xã sẽ rà soát lại toàn bộ cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ lưu trú trên địa bàn, trong đó bao gồm cả câu lạc bộ chăm sóc sức khỏe của bà Lê Thị Thảo.
Theo bài viết đăng tải trên báo điện tử Tri thức và Cuộc sống với tiêu đề.
Người phụ nữ náo loạn trụ sở xã, nếu tâm thần xử thế nào?
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết hành vi của Lê Thị Thảo có dấu hiệu gây rối trật tự công cộng.
Căn cứ vào khả năng nhận thức, điều khiển hành vi và hậu quả xảy ra.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét xử lý theo quy định của pháp luật.
Kết quả xác minh ban đầu của cơ quan chức năng cho thấy chị Thảo có dấu hiệu tâm thần.
Hậu quả thiệt hại và tài sản cũng không lớn, hoạt động của cơ quan nhà nước không bị gián đoạn.
Nên hành vi chưa được xác định là nguy hiểm cho xã hội, chưa đủ căn cứ để xử lý hình sự.
Nếu hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, thiệt hại về tài sản từ 2 triệu đồng trở lên.
Hoặc hành vi gây dối trật tự công cộng mà hậu quả đến mức xác định.
Là ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đồng thời, người thực hiện hành vi có đầy đủ năng lực hành vi dân sự.
Khi đó mới xử lý hình sự về tội gây rối trật tự công cộng hoặc tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trường hợp hậu quả chưa nghiêm trọng, người thực hiện hành vi bị hạn chế nhận thức điều khiển hành vi.
Cơ quan chức năng có thể bàn giao cho gia đình giám sát, giáo dục là phù hợp, thể hiện sự nhân văn nhân đạo.
Theo quy định của pháp luật, tội phạm là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Do người có năng lực trách nhiệm hình sự thực hiện một cách cố ý hoặc vô ý.
Xâm phạm đến khách thể pháp luật hình sự bảo vệ.
Trong vụ việc này, hậu quả chưa được xác định là nguy hiểm cho xã hội.
Nên cơ quan công an không khởi tố vụ án hình sự là có cơ sở.
Nếu hành vi có dấu hiệu tội phạm và nghi ngờ mắc bệnh làm hạn chế khả năng nhận thức hoặc mất khả năng nhận thức.
Cơ quan chức năng có thể tiến hành trưng cầu giám định tâm thần với người phụ nữ để xác định năng lực hành vi dân sự.
Nếu người phụ nữ có tâm lý bất ổn, việc giao cho gia đình quản lý giám sát.
Và có trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho nạn nhân là hoàn toàn phù hợp với quy định của pháp luật.
Hành động náo loạn trụ sở Ủy ban Nhân dân xã của cô gái Lê Thị Thảo khiến dư luận không khỏi liên tưởng đến vụ gây rối.
Cũng xảy ra tại Hải Phòng cách đây vài tháng.
Trong buổi làm việc tại Ủy ban Nhân dân phường Đằng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Về việc tự ý sửa chữa công trình không phép, một nữ cán bộ Sở Nội vụ thành phố Hải Phòng.
Đã có hành vi lăng mạ xúc phạm lãnh đạo và cán bộ phường.
Người này thậm chí còn lớn tiếng, đưa tiền chúng mày không nhận, chúng mày không thích tiền thì chúng mày thích gì?
Đáng chú ý, sau khi cơ quan chức năng vào cuộc, gia đình nữ cán bộ có nguyện vọng xin thôi việc cho người này để đi chữa bệnh tâm thần.
Theo báo cáo của Sở Nội vụ Hải Phòng, bà Trần Thị Hải Bình, sinh năm 1982, có trình độ đào tạo tiến sĩ chuyên ngành quản lý hành chính.
Đang công tác tại Tri cục Văn thư, Lưu trữ thuộc Sở Nội vụ.
Sáng 20 tháng 6, lãnh đạo Sở Nội vụ Hải Phòng cho biết.
Sở này vừa có báo cáo thường trực Thành ủy Hải Phòng vụ việc bà Trần Thị Hải Bình, công chức thuộc Chi cục Văn thư Lưu trữ.
Có hành vi xúc phạm, lăng mạ cán bộ phường Đằng Lâm, quận Hải An, gây dư luận xấu trong xã hội.
Cụ thể, qua cung cấp thông tin của Ủy ban Nhân dân phường Đằng Lâm, khi đến Ủy ban Nhân dân phường Đằng Lâm để giải quyết vi phạm các quy định về trật tự xây dựng.
Bà Bình đã có hành vi xúc phạm, miệt thị cán bộ phường.
Ngay sau khi nhận được thông tin báo chí phản ánh về việc bà Trần Thị Hải Bình có hành vi vi phạm như trên.
Sáng 12 tháng 6, lãnh đạo Sở Nội vụ đã chủ trì cuộc họp cùng Chánh văn phòng Sở, Chi cục trưởng Chi cục Văn thư, Lưu trữ.
Tại cuộc họp, lãnh đạo sở đã yêu cầu Chánh văn phòng sở làm việc trực tiếp với Ủy ban nhân dân phường Đằng Lâm để nắm bắt thông tin.
Sở Nội vụ đã yêu cầu Chi cục trưởng Chi cục Văn thư Lưu trữ họp tập thể công chức, viên chức của Chi cục Văn thư Lưu trữ.
Yêu cầu bà Trần Thị Hải Bình viết tường trình.
Tuy nhiên vào chiều 13 tháng 6, gia đình bà Trần Thị Hải Bình có đơn xin đưa bà Bình đi khám bệnh.
Tại bệnh án do Bệnh viện Quân y 103 của gia đình cung cấp, bà Trần Thị Hải Bình bị mắc bệnh tâm thần phân liệt và đang nằm điều trị tại bệnh viện.
Cũng theo thông tin từ lãnh đạo Sở Nội vụ Hải Phòng, theo quy định tại khoản 2 điều 3 Nghị định 112/2020 NDCP ngày 18 tháng 9 năm 2020.
quy định về các trường hợp bệnh
Trường hợp chưa xem xét xử lý kỷ luật cán bộ, công chức, viên chức đang trong thời gian điều trị bệnh hiểm nghèo hoặc đang mất khả năng nhận thức.
Bị ốm nặng đang điều trị nội trú tại bệnh viện có xác nhận của cơ quan y tế có thẩm quyền.
Lãnh đạo Sở Nội vụ đã họp thống nhất, sau khi bà Trần Thị Hải Bình điều trị bệnh xong sẽ xem xét xử lý đúng quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Theo những thông tin đã đăng tải trước đó, công an phường tại khu vực phát hiện vi phạm trong công trình quản lý đất đai khi gia đình bà Trần Thị Hải Bình xây nhà trên đất nông nghiệp.
Để làm rõ, Ủy ban nhân dân phường đã có buổi làm việc với ông Trần Trí Thanh, nhưng người tới làm việc lại là Trần Thị Hải Bình, tự nhận là vợ ông Thanh.
Tại buổi làm việc, Ủy ban nhân dân phường Đằng Lâm yêu cầu bà Trần Thị Hải Bình cung cấp các hồ sơ và giấy tờ có liên quan đến việc sử dụng đất.
Tuy nhiên, bà Bình không cung cấp được bất kỳ hồ sơ giấy tờ nào chứng minh việc sử dụng đất của gia đình là hợp pháp.
Sau đó, cán bộ của Ủy ban đã trao đổi, hướng dẫn các trình tự, thủ tục theo quy định của pháp luật có liên quan đến việc sử dụng đất và xây dựng công trình trên thửa đất.
Ngay sau đó, người phụ nữ này đã tỏ thái độ bất hợp tác, mày tao với cán bộ phường Đằng Lâm, quận Hải An.
Thậm chí đã có những hành động quá khích và có hành vi muốn hối lộ cán bộ phường để cho qua mọi chuyện nhưng bị từ chối.
Không dừng lại ở đó, bà Bình đã nổi điên, lớn tiếng và nói rằng mình là cán bộ Sở Nội vụ, đồng thời có những lời lẽ xúc phạm, lăng mạ, vu khống các lãnh đạo và cán bộ chuyên môn của Ủy ban Nhân dân phường Đằng Lâm.
Bên cạnh đó, bà Bình dùng những cử chỉ tay khiếm nhã như đập tay xuống bàn, chỉ tay, ném thẻ nhà báo vào hội nghị để đe dọa lãnh đạo và cán bộ chuyên môn của phường, cầm điện thoại nhắn tin cho Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường với nội dung vu khống.
Cụ thể, bà Bình tự nhận mình là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng và có những hành vi như đập tay xuống bàn, chỉ tay đe dọa lãnh đạo cũng như cán bộ chuyên môn của phường Đằng Lâm.
Toàn bộ sự việc được quay lại video. Trong đoạn video này, bà Bình bức xúc hỏi, đưa tiền chúng mày không nhận, chúng mày không thích tiền thì chúng mày thích gì?
Liên quan sự việc, Ủy ban nhân dân phường Đằng Lâm mới đây có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân quận Hải An.
Sau khi vụ việc xảy ra, vào ngày 19 tháng 6.
Sở Nội vụ Hải Phòng đã có báo cáo gửi Thường trực Thành ủy, Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng về việc bà Trần Thị Hải Bình, công chức thuộc Chi cục Văn thư, Lưu trữ, có hành vi vi phạm tại Ủy ban Nhân dân phường Đằng Lâm.
Trước thái độ đầy thách thức của nữ cán bộ này, dư luận bày tỏ bức xúc trước hành vi thiếu kiểm soát đó.
Tuy nhiên, việc gia đình nữ cán bộ cung cấp bệnh án rằng người này có vấn đề về tâm thần lại đặt ra nhiều dấu hỏi lớn.
Có phải đây là cách để bà Bình né tránh việc chịu trách nhiệm? Và tại sao người này bị bệnh về tâm thần như vậy lại có thể nắm giữ chức vụ tại một sở nội vụ?
Hiện tại vụ việc này vẫn đang chờ để bà Bình điều trị bệnh xong mới thực hiện quy trình kỷ luật.
Vừa qua, hình ảnh người đàn ông mặc áo trắng, bất chấp nguy hiểm, trèo lên lan can tầng 3 của ngôi nhà đang cháy tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội vào sáng sớm ngày 30 tháng 5.
Rồi liên tiếp cõng hai cô gái thoát nạn đã khiến những người chứng kiến cũng như cộng đồng cảm phục.
Ngợi khen. Ghi nhận hành động dũng cảm này, ngày 31 tháng 5, Ủy ban Nhân dân quận Hà Đông đã tổ chức trao quyết định khen thưởng cho anh Lèng Văn Bằng, sinh năm 1985, trú tại huyện Nậm Pồ, Điện Biên.
Tại buổi lễ, Đại tá Nguyễn Ngọc Quyền, trưởng Công an quận Hà Đông chia sẻ, người dân tại địa bàn phường Phú Lương, trong đó có chủ nhà trọ qua công tác tuyên truyền của Công an quận và chính quyền địa phương đã tự giác tháo dỡ lồng sắt ở ban công, mở lối thoát nạn.
Nên khi vụ cháy xảy ra đã có 4 người tự thoát được ra bên ngoài.
Cùng với đó là sự dũng cảm của anh Lèng Văn Bằng, không màng nguy hiểm, lao vào đám cháy để cứu người. Đây là tấm gương sáng, để lại hình ảnh đẹp trong lòng người dân cả nước.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau khi tiếp nhận thông tin đã triển khai nhanh nên cũng cứu được 3 người khác.
Nhớ lại thời điểm ấy, anh Bằng chia sẻ, khoảng 5 giờ 30 ngày 30 tháng 5, anh chạy xe máy đi làm.
Khi đến chợ Xốm.
Anh dừng lại để mua đồ thì phát hiện khói đen bốc nghi ngút nên nhanh chóng phóng xe tới gần hiện trường vụ cháy.
Lúc này, lửa đã lớn, khói đen bốc lên ngùn ngụt như muốn nuốt chửng tầng 2 và tầng 3 của ngôi nhà.
Khi anh di chuyển vào đám cháy gần hơn thì phát hiện hai cánh tay thò ra cùng tiếng kêu cứu của hai cô gái trẻ mắc kẹt bên trong.
Chú ơi, cứu cháu với, cháu sắp bị ngạt rồi.
Mọi người xung quanh cũng đang rất hoảng hốt, chưa biết làm sao để cứu các nạn nhân.
Tình huống cấp bách, anh liền cầm theo một hòn gạch rồi bám vào tường nhà để leo lên mái tôn nhà hàng xóm.
Khi tiếp cận được vị trí của hai cô gái trẻ mắc kẹt, anh dùng gạch hết sức đập con tiện xi măng của ban công, mở lối thoát đưa cả hai ra ngoài an toàn.
Anh Bằng chia sẻ, khi mở được lối thoát, hai cô gái đã rất mệt nên anh cho từng người bám vào cổ để đưa xuống.
Nụ cười hiền hòa khi kể lại câu chuyện, anh Bằng khẳng định mình không phải anh hùng mà đơn giản tự bản thân thôi thúc phải lao vào cứu người.
Bởi ai.
Cũng đều sẽ làm như vậy khi gặp tình huống đó.
Đây là tâm niệm đã theo anh suốt thời gian qua khi từ quê nhà Điện Biên lên Hà Nội làm việc.
Trước đó, vào sáng ngày 30 tháng 5, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo cháy tại nhà ở kết hợp thuê trọ tại địa chỉ số 7, tổ 1, phố Ba La, phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy sau đó đã điều động 4 xe cứu hỏa của đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Hà Đông, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 4.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội đến hiện trường dập lửa.
Tại hiện trường, có 9 người mắc kẹt bên trong ngôi nhà.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và người dân đã nhanh chóng giải cứu được 5 người, 4 người khác tự thoát ra bên ngoài.
Liên quan vụ cháy nhà trọ tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhớ lại thời điểm ngọn lửa bùng phát, nhiều nhân chứng đến nay vẫn chưa thôi ám ảnh.
Được biết, thời điểm xảy ra hỏa hoạn, có 4 người đã tự thoát nạn qua lối thoát nạn khẩn cấp sang nhà bên cạnh.
Ngoài ra, người dân cứu được 2 người, cảnh sát cứu được 3 người.
Anh Nguyễn Quang Linh, 20 tuổi, sinh viên trường Đại học Đại Nam cho biết, khoảng hơn 5 giờ sáng ngày 30 tháng 5, anh đang ở trong phòng trọ trên tầng 2.
Cùng hai người bạn thì nghe thấy tiếng chi hô cháy. Mở cửa kiểm tra, anh Linh phát hiện nhiều khói đen bốc lên.
Anh Linh chia sẻ, lúc này mọi người trong phòng rất hoảng loạn.
Nhớ ra nhà trọ.
Đang thuê có lối thoát hiểm được chuẩn bị sẵn nên anh cùng các bạn đi theo lối này và thoát ra khỏi vụ cháy an toàn.
Ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường vụ hỏa hoạn cho biết, buổi sáng cùng ngày, khi ông đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng chi hô của các nạn nhân mắc kẹt.
Ra ngoài quan sát, ông Nhân phát hiện khói đen cuồn cuộn bốc ra từ căn nhà cháy.
Nhìn lên tầng 2 của căn nhà, ông thấy hai cô gái ôm theo chăn ra đứng ở ban công kêu cứu.
Ngay sau đó, ông Nhân gọi điện báo cho lực lượng cứu hỏa và chạy ra chi hô mọi người ứng cứu.
Ông Nhân nói, khi lực lượng cứu hỏa đang đến, có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Trung úy Bùi Viết Kết, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Hà Đông cho biết.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đơn vị anh nhận được tin báo cháy nhà dân kết hợp cho thuê trọ ở phường Phú Lương, Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được tin báo, anh cùng đồng đội nhanh chóng đến hiện trường. Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện có nhiều người mắc kẹt bên trong căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết cùng ba chiến sĩ dùng thang leo lên mái ngôi nhà một tầng bên cạnh, từ đó tiếp tục sử dụng thang để tiếp cận tầng 3 của căn nhà đang cháy.
Trung úy Kết kể lại, anh cùng mọi người đã dùng búa và kìm phá bỏ ô cửa sắt ở tầng 2, phá lan can của tầng 3.
Khi tiếp cận các nạn nhân, họ rất hoảng sợ. Cảnh sát sau đó đã trấn an nạn nhân rồi đưa ba người xuống dưới an toàn.
Trung úy Kết cho hay, điều khó khăn nhất khi tiếp cận hiện trường đó là ngôi nhà bị bao bọc bởi ô cửa sắt.
Khói từ vụ hỏa hoạn bốc lên rất nhiều, khiến cảnh sát khó tiếp cận được phía trong ngôi nhà.
Quý vị thân mến, liên quan đến vụ cháy chung cư mini 9 tầng ở phố Khương Hạ, Hà Nội, rạng sáng ngày 13 tháng
Tính đến tối ngày 13 tháng 9, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương.
Trong đó đã xác định được danh tính của 39 trong số 56 người.
Đặc biệt trong số đó có 30 người thuộc ngành giáo dục, bao gồm một giáo viên và 29 học sinh, là nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini ở Thanh Xuân.
Chiều ngày 13 tháng 9, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã trực tiếp thăm, hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
30 học sinh giáo viên là nạn nhân trong vụ cháy trung cư mini.
Tối ngày 13 tháng 9, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông tin, theo thống kê sơ bộ, có 30 người, bao gồm 29 học sinh và một giáo viên.
Là nạn nhân trong vụ cháy chung cư mini tại Khương Hạ.
Theo thông tin ban đầu, trong số này có một số học sinh tử vong, giáo viên và các học sinh còn lại bị thương ở nhiều mức độ khác nhau.
Liên quan đến việc khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn tại chung cư mini số nhà 37 ngách 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Chiều 13 tháng 9, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, Công đoàn ngành giáo dục Hà Nội, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân và ban giám hiệu một số trường trên địa bàn đã đến thăm hỏi, động viên.
Chia sẻ với các gia đình học sinh, giáo viên là nạn nhân.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân và các nhà trường có liên quan tiếp tục rà soát trường hợp là cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh có liên quan đến vụ cháy.
Với những trường hợp học sinh tử vong, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội giao công an ngành và chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân, các đơn vị có liên quan thăm hỏi, lo hậu sự cùng gia đình.
Trường hợp học sinh bị thương nhẹ có thể bị ảnh hưởng về tâm lý, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đã chỉ đạo các nhà trường phân công giáo viên hỗ trợ kèm cặp, động viên, ổn định tinh thần cho các em.
Liên quan đến vấn đề này, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Thanh Xuân cùng các đơn vị trường học trên địa bàn thành phố cũng triển khai nhiều hình thức hỗ trợ gia đình học sinh, giáo viên bị nạn.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 23 giờ đêm 12 tháng 9, đám cháy xảy ra tại chung cư mini ở phố Khương Hạ.
Vụ cháy xảy ra ban đêm nên có nhiều người tử vong và mắc kẹt ở trong chung cư.
Được biết, lửa xuất phát từ khu để xe máy tầng 1, sau đó lan lên tầng 10 chung cư mini. Lửa bốc rất mạnh, tràn ra ngoài ô thoáng và lan sang nhà kế bên.
Cột khói đen bốc cao ngùn ngụt, đứng cách xa cả cây số vẫn nhìn thấy.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng đã xác định được 56 người tử vong và 37 người bị thương, trong đó đã xác định được danh tính của 39 trên 56 người tử vong.
Hiện Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội tiếp tục khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và tích cực phối hợp với các sở ngành thành phố Hà Nội và Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ cho các gia đình nạn nhân.
Theo báo cáo của Bệnh viện Bạch Mai, nơi tiếp nhận 26 người thương vong trong vụ cháy chung cư mini ở Hà Nội, trong đó 2 người tử vong ngoại viện, hầu hết các bệnh nhân ngộ độc khí CO.
Ngoài ra, vì nhảy khói đám cháy nên nhiều ca bị chấn thương và đa chấn thương, đặc biệt không có trường hợp bệnh nhân bị bỏng.
Tối ngày 13 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với Nghiêm Quang Minh, sinh năm 1979, hiện trú tại Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, là chủ chung cư nơi xảy ra vụ cháy, về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
theo điều ba trăm mười ba
Bộ luật hình sự.
Các quy định và lệnh bắt bị can được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố phê chuẩn.
Trở lại vụ cháy nhà trọ tại Hà Đông, hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!